Bệnh đột quỵ thì tỷ lệ tái phát là bao nhiêu và cần làm gì để phòng chống tái phát bệnh này?
Như vừa rồi thì biên tập viên Hồng Anh hỏi là những người mà có nguy cơ cao thì làm thế nào để phòng đột quỵ?
Đấy là người ta gọi là phòng đột quỵ cấp 1, tức là phòng cho những người mà chưa bị đột quỵ.
Còn những dự phòng mà tái phát thì người ta gọi là dự phòng cấp 2 cho những người này.
Tức là bị đột quỵ rồi không bị đột quỵ lại.
Bởi vì về nguyên tắc thì bị đột quỵ lần hai bao giờ cũng nặng hơn lần một và tiên lượng cũng xấu hơn lần một.
Như vậy thì chúng ta càng phải kiểm soát thật tốt cái yếu tố nguy cơ mà chúng ta đang có.
Ví dụ như là huyết áp thì chúng ta phải điều trị như thế nào để cho huyết áp bình ổn.
Bình ổn nó có hai nghĩa. Một là huyết áp không cao trên 100.
Mm thủy ngân, nhưng mà cũng không thấp hơn 110 mm thủy ngân.
Đặc biệt số tâm trương thì người ta khuyên rằng không thấp hơn là 70 mm thủy ngân. Đấy, vậy.
Thì chúng ta phải có trong cái giới hạn thật sự an toàn của số đo huyết áp.
Ngay cả đến rối loạn lipid máu thì chúng ta cũng phải có những cái nhìn nhận về điều trị cái rối loạn này.
Ví dụ như là tùy theo, có những người bảo không, mỡ máu của chúng tôi.
Rất hoàn toàn bình thường. Hoàn toàn bình thường thì có phải dùng thuốc nữa hay không?
Đấy, thì tùy theo, thí dụ như là chúng ta có tiểu đường rồi, chúng ta đã có bệnh mạch vành rồi.
Thì cái mỡ máu của chúng ta bình thường nhưng mà nó lại được xác định theo một kiểu rất khác người bình thường.
Ví dụ như là LDL cholesterol ở người bình thường cho phép dưới 3,4, nhưng mà người tiểu đường, người bị nhồi máu cơ tim rồi hoặc là nhồi máu não rồi.
Thì cái LDL cholesterol bình thường nó lại phải dưới 1,8 mmol trên lít chứ không phải dưới 3,4 nữa.
Ví dụ như vậy, có người dưới 3,4 thì nguy cơ vẫn là cao, mà muốn đảm bảo an toàn thì hơn thì LDL cholesterol phải là 1,8, thấp hơn 1,8, ví dụ như vậy.
Thì tùy theo từng người bệnh mà chúng tôi xác định là cái ngưỡng nào là cái ngưỡng tốt nhất cho người ta để tránh được những cái biến cố về tim mạch.
Đấy là nhồi máu não, nhồi máu.
Thế cái nữa chúng tôi cũng xin lưu ý các bạn là nhiều người chúng ta không quan tâm nhiều đến cái mỡ máu của mình và muốn làm sao để chúng ta dùng càng ít thuốc càng tốt và chúng ta ngừng được cái thuốc điều trị mỡ máu càng sớm càng tốt.
Thật ra về nguyên tắc thì không ai muốn dùng thuốc cả, nhưng mà khi chúng ta đã dùng thuốc thì chúng ta phải dùng thế nào cho nó hiệu quả.
Ví dụ như là chúng ta.
Hình dung được chúng ta đã phải dùng thuốc chống rối loạn lipid máu mà chúng ta đã bị đột quỵ hoặc bị nhồi máu cơ tim rồi.
Thì chúng ta không nên ngừng thuốc chống rối loạn lipid máu lại, cho dù là các thành phần lipid máu của chúng ta có thể bình thường.
Bởi vì chúng ta ngừng lại thì cái tiến trình của cái rối loạn lipid máu nó lại dần dần nó khôi phục và nó tăng lên.
Lời khuyên rất là quý báu của bác sĩ.
Như vậy là đối với những số liệu.